Về vụ giết người tình rồi tự sát xảy ra trên phố Hàng Bài, quận Hoàn Kiếm, thủ đô Hà Nội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàn Kiếm vừa khởi tố ra lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Mai Xuân Thái, sinh năm 1982, trú tại quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội để phục vụ điều tra.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, do mâu thuẫn tình cảm nên khoảng 13 h 20 phút ngày 11 tháng 8.
Mai Xuân Thái đã dùng dao đâm người tình tử vong tại trước cửa số nhà 17A phố Hàng Bài, phường Hàng Bài, quận Hoàn Kiếm.
Sau đó đối tượng tự tiếp tục lấy dao đâm vào người để tự sát nhưng bất thành.
Ngay khi nhận được tin báo, Công an quận Hoàn Kiếm phối hợp với lực lượng của Công an thành phố Hà Nội.
Đã phong tỏa hiện trường để xác minh điều tra làm rõ.